Trong ngày vía thần tài cũng như nhiều tỉnh thành phố lớn trong cả nước.
Các cửa hiệu vàng bạc đá quý tại Đà Nẵng đã trở nên rất sôi động.
Người mua đứng xếp hàng dài, còn người bán thì vô cùng bận rộn.
Ngay từ sáng sớm, nhiều cửa hiệu vàng trên địa bàn Đà Nẵng đã đông đúc người mua, người bán.
Theo nhiều người đi mua vàng, việc sắm vàng trang sức trong ngày vía thần tài.
Sẽ gặp nhiều may mắn, cầu mong nhiều tài lộc trong năm mới.
Giá cả cũng bình thường, nhưng mà thì vì ngày vía thần tài đồ đó cũng phong trào. Mặc dù giá vàng ngày vía thần tài tăng hơn so với ngày thường.
Tranh lệch từ vài chục nghìn đến hàng trăm nghìn, nhưng lượng khách ra vào mua bán vẫn tăng đột biến.
Theo ghi nhận của phóng viên, giá vàng lúc 8 giờ 30 phút sáng tại các cửa hiệu trên địa bàn Đà Nẵng.
Vàng SJC 999 mua vào là 4 triệu 370 nghìn đồng một chỉ và bán ra 4 triệu 560 nghìn đồng một chỉ.
vàng sgc chín mươi tám mua vào bốn triệu hai trăm chín mươi nghìn đồng một trị bán ra bốn triệu bốn trăm tám mươi nghìn đồng một trị